Nguyên nhân gây bệnh này. Viêm gan hiếm khi xảy ra ở trẻ em khỏe mạnh.
Song, đợt bùng phát này bệnh đã lây lan từ Anh sang Mỹ, châu Âu và châu Á.
Điều bất thường là các trường hợp này đều không do virus gây viêm gan cấp tính mà chúng ta thường thấy như viêm gan A, B, C, D hay E.
Nhật Bản là quốc gia Đông Á đầu tiên ghi nhận trẻ em bị viêm gan do virus bí ẩn gây ra.
Theo tờ Japan Times, Bộ Y tế Nhật Bản phát hiện ca bệnh là trẻ em dưới 16 tuổi.
Không được tiết lộ giới tính và danh tính.
Bệnh nhi nhập viện với các triệu chứng tương tự mà WHO cảnh báo về tình trạng viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Trong khi đó, cơ quan y tế công cộng của Canada cũng cho biết trên tờ Guardian.
Họ đang điều tra những báo cáo về tình trạng viêm gan cấp tính nghiêm trọng không lý do ở trẻ nhỏ.
Song, giới chức nước này không tiết lộ số ca bệnh cũng như khu vực phát hiện.
Như vậy, ít nhất 14 quốc gia đã phát hiện và ghi nhận các ca mắc bệnh viêm gan bí ẩn này.
Đợt bùng phát đầu tiên được báo cáo vào đầu tháng 4 ở Anh.
Tại đây, 111 trường hợp đã được ghi nhận, chủ yếu ở trẻ em dưới 10 tuổi.
Trong khi đó, theo WHO, châu Âu đã phát hiện 140 trường hợp.
Giải rác ở Tây Ban Nha 13 ca và số ít tại Đan Mạch 6 ca, Ireland 5 ca, Hà Lan 4 ca.
Ý 4 ca, Na Uy 2 ca, Pháp 2 ca, Romania và Bỉ mỗi quốc gia.

Các trường hợp đầu tiên ở Mỹ được xác định tại một bệnh viện của Alabama vào tháng 10 năm 2021.
Năm trẻ em nhập viện với tổn thương gan không rõ nguyên nhân.
Đến nay, số ca bệnh đã tăng lên con số 9.
Tại Israel, giới chức y tế cũng đã phát hiện 12 ca bệnh nằm trong chuỗi bùng phát này.
Thống kê của Tổ chức Y tế Thế giới cho thấy ít nhất 17 trẻ em phải ghép gan và một bệnh nhi đã tử vong.
Tuy nhiên, họ chưa rõ ca tử vong nằm ở quốc gia nào.
Giám đốc NCDC Andrea Amon.
Cho biết giả thuyết tình trạng phong tỏa vì COVID-19 có thể làm suy yếu khả năng miễn dịch ở trẻ.
Bởi chúng ít được tiếp xúc với những mầm bệnh thông thường khi bị cách ly.
Viêm gan là tình trạng cơ quan bài tiết của cơ thể bị tổn thương.
Ảnh hưởng quá trình xử lý chất dinh dưỡng, lọc máu và khả năng chống lại nhiễm trùng.
Khi gan bị viêm hoặc tổn thương, chức năng gan có thể bị ảnh hưởng.
Thông thường, viêm gan do virus gây ra.
Trong khi đó, adenovirus là loại virus phổ biến.
Lây lan từ người sang người, có thể gây ra nhiều loại bệnh từ nhẹ đến nặng hơn.
Tuy nhiên, những loại virus này hiếm khi là nguyên nhân gây ra bệnh viêm gan.
Tổ chức Y tế Thế giới và Trung tâm Kiểm soát Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu ECDC.
Đang tích cực điều tra nguyên nhân khiến gần 200 trẻ em bị viêm gan không rõ nguyên nhân trên toàn cầu.
Chia sẻ với phóng viên của Euronews, giám đốc Amon cho biết.
Các ca viêm gan này đều có triệu chứng tương tự.
Phổ biến nhất với biểu hiện lâm sàng như.
Vàng da, vàng mắt, sau đó là nôn mửa hoặc các triệu chứng về tiêu hóa.
Bà cũng đưa ra lời khuyên chăm sóc các ca bệnh này.
Tương tự như tiến sĩ Meera Chand, giám đốc trung tâm bệnh nhiễm trùng lâm sàng.
Và mới xuất hiện tại Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh vừa cập nhật vào 2 ngày trước.
Theo đó, cha mẹ và người giám hộ cần hết sức cảnh giác với các triệu chứng của viêm gan.
Bao gồm cả vàng da.
Cụ thể, Giám đốc Chan cho biết.
Trẻ em có các triệu chứng của nhiễm trùng đường tiêu hóa như.
Nôn mửa và tiêu chảy nên ở nhà và không trở lại trường học.
Hoặc nhà trẻ cho đến 48 giờ sau khi các triệu chứng chấm dứt.
Cơ quan an ninh y tế Vương quốc Anh cũng chỉ ra đối tượng của bệnh viêm gan.
Không rõ nguyên nhân bùng phát gần đây.
Chủ yếu là trẻ nhỏ dưới 5 tuổi.
Trong đó, hầu hết bệnh nhân ban đầu bị buồn nôn và tiêu chảy.
Sau đó bị vàng da.